Khi anh Dương và con gái đi ra, Hiếu đã dùng dao đâm một nhát vào ngực anh Dương.
Anh Dương bỏ chạy đến nhà ông Hoàng Xuân Hiệp gần đó thì gục ngã.
Hiếu tiếp tục đuổi theo đâm thêm 5 nhát nữa vào lưng anh Dương khiến anh Dương tử vong tại chỗ.
Sau đó Hiếu bị công an huyện Lạc Dương bắt giữ.
Tòa nhân dân tỉnh Lâm Đồng đã tuyên phạt Nguyễn Ngọc Hiếu 20 năm tù giam.
Buộc phải bồi thường cho gia đình bị hại 180 triệu đồng và trợ cấp nuôi hai con nhỏ của nạn nhân đến năm 18 tuổi.